Cùng với việc chuẩn bị tốt về cơ sở hạ tầng kỹ thuật, tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động tác nghiệp sản xuất tin bài của gần 4.000 phóng viên trong nước và quốc tế.
Đưa tin về hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên tại Hà Nội.
Thì nước chủ nhà Việt Nam cũng đã chuẩn bị hàng chục món ăn ngon của Hà Nội phục vụ các nhà báo, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trong không gian của khu vực phục vụ ăn uống cho các nhà báo, người ta có thể dễ dàng thưởng thức những món ăn mà chỉ nghe đến cái tên thôi.
Đã nhận ra ngay đó là tinh túy của ẩm thực Hà Thành.
Phở bò, bún thang, xôi khúc ăn cùng với giò chả, bún chả hay cả những món ăn dân dã đường phố như bún đậu.
Trong số các phóng viên đang tác nghiệp tại đây có những người đã từng đến Việt Nam trước đó.
Nhưng cũng có những người là lần đầu tiên đặt chân đến giải đất hình chữ S.
Mỗi món ăn ở trung tâm báo chí đều khiến họ thích thú, giảm bớt phần nào những áp lực của việc sản xuất tin bài hàng ngày.
Cách đây khoảng 6 đến 7 năm thì tôi đã từng được đến Việt Nam. Tôi thấy đồ ăn Việt Nam rất ngon, tuyệt vời.
Tôi thích nhiều món ở đây, nhưng thích nhất là món phở, hương vị của nó rất tuyệt vời.
Đây là lần đầu tiên tôi đến Việt Nam. Tôi thấy đồ ăn Việt Nam cũng có nhiều nét tương đồng với đồ ăn Trung Quốc.
Và tôi khá là thích. Hôm nay tôi thử món xôi khúc. Mọi sự hỗ trợ của Việt Nam dành cho báo chí đều rất tuyệt vời.
Để bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm là một trong những khâu quan trọng được quan tâm hàng đầu.
Theo đó, các sản phẩm được lựa chọn để phục vụ chính thức hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều phải trải qua quy trình kiểm định nghiêm ngặt.
Các đơn vị cung cấp phải đáp ứng được các tiêu chuẩn không chỉ của Việt Nam mà cả phía Hoa Kỳ, tức là của cả thế giới.
Là sản phẩm chính thức được chọn làm cái thức uống giữa hội nghị của Mỹ Triều đợt này.
Thì nó đạt được những cái tiêu chuẩn thứ nhất là về an toàn thực phẩm của Bộ Y tế.
Thứ hai, những cái vấn đề về an ninh an toàn thực phẩm của Bộ Công an.
Và đặc biệt nữa là để tiếp để đãi những cái vị khách quý từ Hoa Kỳ thì nó đạt những cái tiêu chuẩn quốc tế.
Và đặc biệt trong cái hội nghị lần này thì cái sản phẩm của Live Food là chính thức và duy nhất được dùng để tiếp đoàn của Mỹ và đoàn của Triều Tiên.
Chúng tôi thấy đây là một cơ hội để chúng ta thông qua cái hội nghị này, thông qua những hàng nghìn nhà báo quốc tế Việt Nam.
Tích hợp được những cái là địa điểm đến.
Nhưng mà Việt Nam cũng tích hợp được những công nghệ hàng đầu của thế giới, đặc biệt của Mỹ, để thông qua đó chúng ta đưa nông sản ra thế giới.
Trong suốt 5 ngày hoạt động từ ngày 25 đến ngày 1 tháng 3 tại Trung tâm Báo chí Quốc tế.
Khu nhà ăn sẽ mở cửa liên tục để phục vụ các phóng viên, nhà báo trong và ngoài nước.